Chúng tôi theo dõi hành trình của một cặp vợ chồng 9 năm đi tìm con. Sau 3 lần làm IVF thất bại, hôm nay là ngày chị Trà đi chọc trứng tại Bệnh viện Nam học và Hiếm muộn Hà Nội. Và đây là lần thứ tư chị phải dùng biện pháp kích lấy trứng để tạo phôi cùng tinh trùng của chồng mình.
Tắc hai bên vòi trứng khiến chị không thể mang thai tự nhiên như những người phụ nữ bình thường khác.
Một điều thiệt thòi mà vợ chồng chị phải chịu đựng trong suốt 9 năm qua trên hành trình đi tìm con của mình.
Qua quá trình tìm hiểu thì vợ chồng em thì trứng và tinh trùng đều tốt.
Nhưng mà khi mà chuyển.
Phôi vào cơ thể mẹ thì nó không bám được.
Và cũng do có nhiều nguyên nhân tác động đến.
Cũng có thể do cái sự may mắn của mình nữa.
Nên bọn em kiên trì tiếp tục để tìm kiếm cái sự may mắn của mình.
Vô sinh đó là tình trạng một cặp vợ chồng chung sống với nhau quá một năm.
Không dùng biện pháp tránh thai nào mà chưa từng có thai.
Và về phân loại thì có rất nhiều cách để phân loại.
Có thể phân loại theo nguyên nhân.
Và thường người ta có thể chia thành hai loại.
thứ nhất là vô sinh
Vô sinh nguyên phát và vô sinh thứ phát.
Vô sinh nguyên phát tức là cặp vợ chồng đó và người vợ chưa từng có mang thai lần nào.
Đã từng trải qua rất nhiều bệnh viện để xin tư vấn thụ tinh nhân tạo.
Vợ chồng anh Phước, chị Trà hiểu cảm giác vừa lo lắng, vừa mong mỏi của những cặp vợ chồng cùng chung cảnh ngộ như mình.
Trong 9 năm qua, hai vợ chồng chị chưa khi nào vơi bớt niềm khao khát tìm con.
Hành trình rượu vợi tìm tương lai ấy.
Cứ đằng đẵng năm này qua năm khác, như muốn thử thách ý chí, niềm tin và nghị lực của những người hiếm muộn như vợ chồng chị.
Về chia theo nguyên nhân thì người ta chia theo có thể thành các dạng.
Thứ nhất là vô sinh do nguyên nhân người phụ nữ.
Vô sinh do nguyên nhân người chồng.
Và vô sinh do cả hai vợ chồng.
Và vô sinh do chưa rõ ràng nguyên nhân.
Vô sinh do người vợ hoặc người chồng thì.
Khoảng từ 30 đến 40%.
Còn lại là 10% chưa rõ nguyên nhân và 10% là do cả hai vợ chồng.
Đối với cá nhân em thì em không hút thuốc.
Rượu bia thì thỉnh thoảng có giao lưu bạn bè.
Thì cũng không có vấn đề gì cả.
Nhưng mà bọn em là vô sinh không rõ nguyên nhân.
Và bọn em cưới nhau được từ năm 2010 đến nay là cũng.
Gần 9 năm.
Tại bệnh viện.
Học và Hiếm muộn Hà Nội.
Mỗi năm có hàng ngàn cặp vợ chồng vô sinh hiếm muộn đến khám và điều trị bệnh.
Và mặc dù chưa có bất cứ thống kê cụ thể nào.
Nhưng theo đánh giá của các bác sĩ ở đây cho rằng.
Số lượng bệnh nhân ngày càng có xu hướng gia tăng ở cả thành thị lẫn nông thôn.
Như vậy, con số 1 triệu cặp vợ chồng vô sinh hiếm muộn có vẻ sẽ không còn là chính xác nữa.
Khi các yếu tố tiêu cực hàng đầu như môi trường sống và môi trường làm.
Việc, thói quen sinh hoạt đang trở thành một trong những nguyên nhân chính.
Dẫn đến hiện tượng vô sinh ở cả nam và nữ hiện nay.
Hiện tại, theo Tổ chức Y tế Thế giới thì hiếm muộn là một trong những căn bệnh nguy hiểm.
Đứng thứ ba sau bệnh lý tim mạch và ung thư.
Thì đối với tôi thì đây cũng là một căn bệnh mà mình coi là nguy hiểm và đáng báo động.
Vì hiện nay tại Việt Nam cái số lượng các cặp vợ chồng hiếm muộn lên đến con số 1 triệu.
Và cái tỷ lệ vô sinh hiện nay.
Chiếm 7,7% dân số.
Ở đây sự chăm sóc của các bác sĩ thì rất là tận tình, chu đáo, tư vấn rất kỹ.
Những ngày đầu bọn em theo ở đây thì bọn em chưa hiểu nhiều.
Và qua quá trình theo và tìm hiểu và được sự tư vấn của các bác sĩ.
Thì vợ chồng em hiểu rất rõ về các cái thủ thuật và các cái khả năng thành công của mình.
Từ đó bọn em quyết tâm là theo đến cùng.
Cái nguyên nhân mà để gây ra tình trạng hiếm muộn thì có rất nhiều.
Đặc biệt là cái môi trường sống.
Cái chế độ ăn uống sinh hoạt.
Ví dụ như là cái sử dụng điện thoại.
Thế rồi công việc căng thẳng.
Thế và cái ăn uống bằng những cái thực phẩm mà nó không đảm bảo vệ sinh hoặc chứa nhiều hóa chất.
Cũng là một trong những yếu tố tác động làm cái khả năng sinh tinh, khả năng phát triển nang noãn bị ảnh hưởng.
Và đấy cũng là một trong những nguyên nhân gây ra hiếm muộn.
Các bệnh lây truyền qua đường tình dục xuất hiện với tỷ lệ cao hơn trong cộng đồng.
Dẫn đến tắc vòi trứng, giảm chất lượng tinh trùng, rối loạn khả năng sinh sản.
Việc sinh hoạt tình dục sớm và quan hệ với nhiều bạn tình ngày càng phổ biến.
Và càng làm tăng nguy cơ mắc các bệnh lây truyền qua đường tình dục và nguy cơ dẫn đến hiếm muộn.
Một biến chứng lâu dài và rất thường gặp của nạo phá thai hiện nay là hiếm muộn, vô sinh.
Rất nhiều phụ nữ sau vài lần nạo thai đã bị vô sinh do tắc vòi trứng hoặc viêm dính buồng tử cung.
Không ai mong muốn mình bị vô sinh hiếm muộn, tuy nhiên điều đó không có nghĩa là chúng ta không chịu sự tác động.
Môi trường sống và làm việc đang thay đổi một cách tiêu cực cùng với những thói quen sinh hoạt thiếu lành mạnh.
Đang là một trong những nguyên nhân chính dẫn đến hiện tượng vô sinh hiếm muộn.
Và xin mời quý vị cùng tiếp tục theo dõi phần tư vấn của bác sĩ ngay sau đây.
Đối với những bạn trong cái độ tuổi sinh sản, thứ nhất là mình phải thực hiện chế độ ăn uống sinh hoạt điều độ.
Chế độ tập luyện thể dục thể thao vừa nâng cao sức khỏe cho bản thân mình lại vừa nâng cao được cả sức khỏe sinh sản.
Chế độ sinh hoạt lành mạnh, hạn chế rượu bia, hạn chế thuốc lá, hạn chế cái tình trạng thức khuya.
Thế rồi cái chế độ ăn uống đảm bảo các cái chất dinh dưỡng đầy đủ là một trong những yếu tố tiên quyết tác động vào cái quá trình sinh sản của mình sau này.
Thứ hai nữa là trong những trường hợp mà chuẩn bị kết hôn thì chúng ta cũng nên kiểm tra sức khỏe tiền hôn nhân.
Để mình chuẩn bị tâm thế cũng như là tâm lý của mình để làm sao sau này mình quá trình mình kết hôn rồi.
Mình có em bé và luôn luôn là sống trong cái tâm trạng thoải mái và vui vẻ nhất.
Còn đối với những cặp mà đã hiếm muộn tức là gì?
Sau một năm kết hôn mà mình vẫn chưa có em bé thì mình nên đi càng sớm khám hiếm muộn càng sớm càng tốt.
Tại vì khi đi khám sớm thì mình sẽ phát hiện ra các nguyên nhân, mình có cái định hướng điều trị sớm thì cái hiệu quả cao hơn rất nhiều.
Tại vì cái chất lượng cuối cùng nó phụ thuộc vào độ tuổi của người phụ nữ.
Độ tuổi sinh đẻ của mình, vì tuổi càng trẻ thì cái cơ hội thành công càng cao, đồng thời cái quá trình điều trị nó càng đỡ tốn kém.
Khi tuổi trẻ thì trong quá trình dùng thuốc chúng tôi dùng liều thuốc thấp thì cái chi phí nó sẽ đỡ đi rất là nhiều.
Thứ hai nữa là trong quá trình mà điều trị thì làm sao đấy cho tâm lý nó thật thoải mái nhất.
Các bác sĩ đã cố gắng để tạo ra một cái môi trường, tạo ra một cái tâm lý cho bệnh nhân thoải mái.
Thì mình cũng cố gắng tránh những cái áp lực để tăng cái cơ hội thành công của mình.
Tại vì tư tưởng thoải mái.
Tâm lý thoải mái cũng là một trong những yếu tố để tăng cái tỷ lệ thành công.